Để phòng chống dịch COVID-19, Ubnd tp Hải Phòng đã yêu cầu lực lượng công an xử phạt vi phạm hành chính những người không đeo khẩu trang nơi công cộng từ ngày 6 tháng 8.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cũng yêu cầu Sở Y tế thành phố lập kế hoạch và thực hiện kiểm soát sức khỏe y tế toàn dân.
Ra soát kịp thời phát hiện các trường hợp có biểu hiện dịch tễ liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Chủ động làm xét nghiệm, tổ chức phân luồng, phân tuyến điều trị hợp lý ngay từ khâu đón tiếp người bệnh.
Thành phố cũng đã cho tạm dừng hoạt động dịch vụ karaoke, vũ trường cho đến khi có chỉ đạo tiếp theo.
Các tổ chức cá nhân doanh nghiệp tại thành phố tiếp tục duy trì các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Phát triển kinh tế xã hội, nhưng phải thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.